Hơn 80 đại biểu là doanh nhân, doanh nghiệp kiều bào và doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự hội nghị phát huy nguồn lực kiều bào hỗ trợ doanh nghiệp thành phố.
Tham gia Hiệp định Thương mại Tự do châu Âu do Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chiều ngày 12 tháng 9.
Tại đây, các đại biểu nghe giới thiệu Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam châu Âu.
Đầu tư của doanh nghiệp châu Âu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin quy tắc xuất xứ hàng hóa trong hiệp định EVFTA, cơ hội và thách thức.
Của doanh nghiệp Việt Nam khi tham gia Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam châu Âu.
Ngoài ra có tọa đàm tác động về kinh tế xã hội của Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam châu Âu.
Đối với Việt Nam, khó khăn của Việt Nam khi tham gia EVFTA nhìn từ góc độ pháp lý.
Ghi nhận những ý kiến đề xuất của doanh nhân kiều bào, Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài.
Thành phố sẽ có tham mưu lãnh đạo thành phố hỗ trợ cụ thể hiệu quả cộng đồng kiều bào.
Đang hướng về quê hương, xây dựng thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phát triển.